Trong số 11 ca nhập cảnh nhiễm biến thể Omicron được phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, đến nay đã có 6 ca xuất viện, 5 ca nhiễm mới đang được điều trị tại bệnh viện dã chiến số 12.
Các trường hợp đang điều trị đều diễn tiến bệnh nhẹ và không có triệu chứng.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa phát hiện ca biến thể Omicron trong cộng đồng.